Sau đợt giảm giá sâu và kéo dài kỷ lục, giá cá tra nguyên liệu, cá giống và giá xuất khẩu tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long đều đã tăng trở lại.
Nhờ nhu cầu hồi phục tại một số thị trường và sự chủ động đưa sản phẩm vào nội địa, giá cá tra nguyên liệu đã chạm mốc 22.000 đồng một kg, tăng 3.500 đồng một kg so với tháng trước đó.
Giá cá tra loại to hơn cũng tăng lên 23 500 đồng một kg.
Theo các doanh nghiệp, nguyên nhân khác khiến giá cá tra tăng trở lại là do các nước đang dần thích nghi với dịch COVID-19 và thủy sản là mặt hàng thiết yếu sẽ được nhập khẩu để dự trữ, nhất là trong dịp Noel, Tết dương lịch sắp tới.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam nhận định giá cá tra tăng trở lại phản ánh xu hướng tích cực dần của thị trường. Tuy nhiên, cả người nuôi và doanh nghiệp cần thận trọng trước khi quyết định mở rộng hay gia tăng diện tích sản lượng.